Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng chính phủ đã họp với lãnh đạo các bộ ngành và một số địa phương.
Về các giải pháp cần làm ngay để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh ngay sau Tết Nguyên đán, thúc đẩy tăng trưởng.
Ngày sau Tết Nguyên đán, tình hình thiên tai dịch bệnh trên đàn gia súc trong nước đã ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất kinh doanh trong nước.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng đã nêu rõ sự trì trệ của một số địa phương và một số ngành trọng điểm.
Trong chỉ đạo sản xuất kinh doanh, kể cả lĩnh vực nhà nước và tư nhân.
Thủ tướng yêu cầu các ý kiến phải tập trung để có biện pháp chỉ đạo kiên quyết, kiên định hơn nữa.
Nhằm hoàn thành thắng lợi mục tiêu đề ra cho năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ trưởng phải tập trung hơn, chỉ đạo quyết liệt hơn.
Các đồng chí chưa thấy được cái mức độ khó khăn của đất nước để mà tập trung dồn sức chỉ đạo.
Từ chỉ đạo sản xuất đến xử lý vấn đề nội bộ để tập trung đến vấn đề truyền thông thông tin cho công chúng.
Để mà phát động quần chúng, để gọi là ý chí của chúng ta trong công việc này.
Giải ngân chúng ta vẫn chưa phải là giải quyết tốt.
Chúng ta chưa có biện pháp mạnh mẽ trong xử lý một số vấn đề bất cập ở một số đơn vị tập lớn mà có góp phần tăng trưởng quan trọng.
Cái không khí nó bình bình vẫn là sau Tết nó chưa có cái gì mà nó quyết liệt. Đầu tiên là bộ.
Thủ tướng nêu rõ có tình trạng trì trệ ở một số cơ quan địa phương là vấn đề cần phải lưu ý về suy nghĩ và hành động.
Tinh thần trách nhiệm của từng bộ, từng cơ quan vẫn là vấn đề mà chúng ta cần phải đặt ra đối với tất cả các đồng chí có liên quan.
Mà hôm nay tôi mời các đồng chí có liên quan đấy.
Công chí có thấy nóng ruột không? Công chí xông pha như là một số bộ trưởng không?
Hay chúng ta vẫn cứ bình bình như vậy?
Trong cái tình hình trong nước quốc tế như thế, chúng ta không có biện pháp căn cơ mạnh mẽ, quyết liệt. Cứ trình nào.
Cứ nói việc này sang việc khác, cứ chậm trễ như vậy, làm sao có thể làm được không?
Rõ ràng tốc độ tăng trưởng so với cùng kỳ chúng ta phải đẩy mạnh hơn.
Chúng ta không chủ động từ ngay cái tháng 3 này, đầu tháng 3 này thì nước đến chân mới nhảy không kịp đâu.
Mà quý 1 cũng tạo niềm tin rất.
6 tháng đầu năm mà nếu không vượt qua thì không phải đơn giản trong kế hoạch năm.
Năm trong khi thiên tai, thời tiết nó nhiều vấn đề đặt ra đối với Tổ quốc chúng ta.
Thủ tướng nhấn mạnh, hiện hệ thống các sở ngành vẫn chưa bắt tay vào việc, chưa quan tâm thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu các ý kiến của các bộ ngành phải thảo luận và đưa ra các biện pháp cụ thể để thúc đẩy sản xuất kinh doanh phát triển trong thời gian tới.
Nhất là phải rà soát lại nhiệm vụ, kế hoạch thực hiện nghị quyết.